Ông Phạm Mạnh Cường, Giám đốc Sở Y tế của tỉnh Hải Dương cho biết.
Đơn vị đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyên nhân ông Tuyến bị tạm đình chỉ là để phục vụ công tác điều tra.
Vì có dấu hiệu vi phạm trong mua sắm vật tư xét nghiệm covid mười chín.
Do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an đang tiến hành điều tra xác minh.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 12, lực lượng thuộc Bộ Công an.
Phối hợp với công an phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Thực hiện khám xét nơi làm việc của ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC tỉnh Hải Dương.
Để đảm bảo hoạt động của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương đã giao ông Nguyễn Phúc Thiện.
Phó Giám đốc CDC Hải Dương điều hành hoạt động của trung tâm.
Kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021 cho đến khi kết thúc quá trình điều tra.
Xác minh của lực lượng chức năng đối với ông Phạm Duy Tuyến.